Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm nay 22 và sáng ngày 23 tháng 12.
Không khí lạnh tiếp tục gây mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trời rét, vùng núi phía Đông Bắc Bộ có nơi dưới 14 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ các tỉnh Sơn La, Điện Biên và Lai Châu, đêm và sáng sớm trời rét.
Ngày trời nắng, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, có nơi dưới 16 độ C.
Cao nhất là từ 20 đến 23 độ, riêng Sơn La, Điện Biên và Lai Châu từ 26 đến 29 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ, vùng núi có nơi dưới 14 độ.
Cao nhất là từ 18 đến 21 độ, có nơi trên 22 độ.